Giám đốc Bệnh viện Đà Nẵng cho biết bệnh viện này vừa cứu thành công một người bị vỡ gốc động mạch chủ ngực.
Đây là một dạng tổn thương cực kỳ phức tạp và hiếm gặp trong y khoa và cũng là lần đầu tiên mà các bác sĩ tại Bệnh viện Đà Nẵng gặp phải.
Bệnh nhân được cứu thành công là Nguyễn Trọng Thủy, 53 tuổi, trú tại xã Điện Thọ, huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 19 tháng 7, bệnh nhân Nguyễn Trọng Thủy được đưa vào bệnh viện cấp cứu trong tình trạng trụy tim mạch, vật vã, chấn thương ngực và tim do vỡ gốc động mạch chủ ngực.
Sau hội chẩn, lãnh đạo khoa phẫu thuật can thiệp tim mạch Bệnh viện Đà Nẵng đã khẩn trương huy động toàn bộ lực lượng và tiến hành gây mê hoàn toàn, phẫu thuật tim hở cho bệnh nhân.
Đây là ca phẫu thuật khá phức tạp, bệnh nhân được truyền liên tục 20 đơn vị máu với thời gian mổ kéo dài hơn 6 giờ.
Sau phẫu thuật, người bệnh xuất hiện các rối loạn. Tuy nhiên, hiện tại tình trạng sức khỏe đã ổn định và sẽ được xuất viện trong vài ngày tới.